Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Đức Tâm, 38 tuổi, ngụ phường Tân Vạn.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tâm được xác định là một trong hai nghi can đã đột nhập trộm nhiều cổ vật tại Thánh thất Cao Đài Bửu Hòa.
Công an tp Biên Hòa nhận được trình báo tại Thánh thất Cao Đài Bửu Hòa, khu phố 4, phường Bửu Hòa.
Bị kẻ gian đột nhập lấy đi 14 đồ vật cổ quý bằng đồng và xanh thờ tự trong gian tránh điện.
Vào cuộc điều tra, Công an tp Biên Hòa xác định Nguyễn Đức Tâm là một trong hai nghi can đã thực hiện vụ việc lấy cắp.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận lợi dụng đêm khuya đã cùng với một người tên Minh chưa rõ lai lịch.
Đột nhập vào thánh thất Cao Đài Bửu Hòa để trộm cổ vật.
Sau đó mang bán cho chủ một quán cà phê trên đường Nguyễn Du, phường Quang Vinh để lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an tp Biên Hòa đang tiếp tục truy bắt đối tượng Minh để xử lý theo quy định của pháp luật.